Từ ngày 15 tháng 9 đến mùng 7 tháng 10, các đoàn liên ngành sẽ tập trung kiểm tra những cơ sở sản xuất, kinh doanh, nhập khẩu bánh trung thu.
Khi phát hiện những sản phẩm không bảo đảm chất lượng, cơ quan chức năng sẽ lập tức cho dừng lưu thông, thông báo trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Các đoàn tập trung kiểm tra những cơ sở sản xuất, kinh doanh, nhập khẩu bánh trung thu, kẹo, rượu bia, nước giải khát cũng như nguyên liệu phụ gia thực phẩm sản xuất bánh trung thu.
Một số đoàn kiểm tra đã bắt đầu ra quân kiểm tra các loại bánh sản xuất theo phương thức cổ truyền, tự làm.